Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 đến 3 ngày tới, các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Chịu tác động của khối không khí lạnh có cường độ ổn định.
Sau suy yếu dần nên trời nhiều mây, có mưa vài nơi.
Nhiệt độ duy trì ở mức thấp, giao động ban ngày phổ biến là ở dưới mức 25 độ.
Còn thấp nhất về đêm và sáng là từ 15 đến 18 độ.
Vùng núi là dưới 15 độ, trời rét diện rộng.
Vùng núi có nơi còn rét đậm rét hại.
Với các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng chịu tác động của khối không khí lạnh.
Nên trời nhiều mây, có mưa rải rác, kéo dài đến ngày mai.
Sau thì tạnh giáo có nắng trở lại.
Nhiệt độ ở ngưỡng rét về đêm và sáng chỉ từ 14 đến 17 độ.
Vùng núi thấp hơn, còn cao nhất ngày mai là từ 20 đến 23 độ.
Sau tăng nhẹ 1 độ mỗi ngày.
Với các tỉnh thuộc Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với gió đông trên cao.
Nên trời nhiều mây, có mưa lớn diện rộng.
Từ phía Nam Nghệ An.
Đến Thừa Thiên Huế.
Mưa lớn dồn dập trong thời gian ngắn.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như lũ quét hay là sạt lở đất đá vùng đồi núi.
và ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông.
Do có mưa nên nhiệt độ duy trì ở ngưỡng thấp.
Trời lạnh cả ngày và đêm.
Khu vực ở phía nam đèo Hải Vân.
Cũng có mưa lớn diện rộng.
Từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Nên người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Do mưa lớn kéo dài gây ra.
Do tác động của mùa mưa và khối không khí lạnh.
Nên nhiệt độ cao nhất.
Chỉ từ 26 đến 29 độ.
Có nơi còn cao hơn ở Ninh Thuận, Bình Thuận.
Khu vực Tây Nguyên cũng chịu tác động.
Của khối không khí lạnh khuếch tán.
Và nhiễu động gió đông từ biển.
Nên có mưa rải rác.
Riêng phía đông Tây Nguyên có mưa, mưa vừa và dông.
Cục bộ thì có mưa to.
Người dân cần đề phòng có tố lốc trong cơn rông.
Cũng như nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Lũ quét ở vùng đồi núi.
Nhiệt độ tại khu vực này có xu hướng giảm nhẹ.
Với nhiệt độ ban trưa.
Chỉ từ 25 đến 28 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Còn các tỉnh ở phía Nam trời nhiều mây.
Có mưa rải rác, tập trung vào chiều tối.
Cục bộ thì có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Người dân đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan có thể đi kèm trong cơn dông.
Do có mưa ngắt quãng.
Nên nhiệt độ giảm nhẹ.
Cao nhất trưa chiều chỉ trong khoảng.

Có nơi còn cao hơn.